Tại nhà hát Kim Mã đã diễn ra vở cải lương mang tên Chiếc áo thiên nga.
Đây là một vở diễn được chuyển thể từ truyền thuyết Chiếc Nỏ Thần.
Đề tài cũ và cốt truyện cũng không mới.
Nhưng dưới sự thể hiện xuất sắc của các nghệ sĩ gạo cội.
Và dàn diễn viên trẻ của Nhà hát Cải lương Việt Nam.
Đã làm cho chiếc áo thiên nga trở nên hấp dẫn và thu hút.
Vở cải lương Chiếc áo thiên nga được chuyển thể từ truyền thuyết Chiếc nỏ thần.
Do nghệ sĩ Lê Duy Hạnh và nghệ sĩ Phạm Ngọc Chi viết kịch bản.
Nghệ sĩ nhân dân Hoàng Quỳnh Mai đạo diễn.
Vở diễn được đầu tư về hình ảnh, bố cục hoành tráng với cảnh trí nguy nga.
Cùng với đó là sự tâm huyết của những diễn viên tham gia tuyến nhân vật chính như.
Vua An Dương Vương, Mị Châu, Trọng Thủy, Sứ giả nhà Thanh.
Xem chiếc áo thiên nga, khán giả sẽ bị cuốn hút bởi sự hoành tráng của sân khấu.
Tiếng trống rồn rập hòa cùng dàn hợp xướng hùng hậu.
Cùng những âm thanh, ánh sáng và nhiều thủ thuật tạo cảm giác khác.
Hy vọng rằng vở cải lương Chiếc áo thiên nga sẽ đem đến một luồng cảm nhận mới về cải lương.
Và được đông đảo quần chúng yêu mến.